Chiều nay, tiếp tục phiên họp thứ 33 dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí trong năm 2023 của chính phủ nêu rõ.
Tổng số tiết kiệm kinh phí vốn nhà nước năm 2023 theo báo cáo của các bộ ngành địa phương là trên 83.000 tỷ đồng.
Đây là kết quả của việc điều hành chi ngân sách nhà nước chặt chẽ, tiết kiệm, hiệu quả, cơ bản hoàn thành mục tiêu đề ra.
Tuy nhiên, thẩm tra nội dung này, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội cho rằng.
Tuy đạt nhiều kết quả tích cực, song công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí vẫn còn bộc lộ nhiều tồn tại.
Hạn chế lãng phí là nguy cơ dẫn đến tham nhũng tiêu cực.
Trong đó sự chồng chéo mâu thuẫn giữa các quy định trong hệ thống pháp luật về đầu tư, đất đai, bất động sản.
Khiến cho việc triển khai các dự án đầu tư gặp nhiều khó khăn, ách tắc, lãng phí.
Nhiều dự án phải dừng thi công do vướng thủ tục pháp lý, doanh nghiệp khó khăn trong tiếp cận nguồn vốn tín dụng, trái phiếu doanh nghiệp.
Công tác quản lý sử dụng ngân sách giải ngân vốn đầu tư công triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia.
Chương trình phục hồi kinh tế vẫn còn nhiều khó khăn, hạn chế, dẫn tới lãng phí nguồn lực.
Còn tình trạng trụ sở làm việc, nhà ở công vụ và công trình phúc lợi công cộng tại một số địa phương để hoang hóa lãng phí.
Tình trạng lãng phí tài nguyên đất đai của các dự án chậm do đưa vào sử dụng để hoang hóa.
Đất của các nông lâm trường, các dự án bị dừng thực hiện sau thanh tra, kiểm tra, kiểm toán chưa được giải quyết dứt điểm.
Nhiều ý kiến thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị chính phủ cần làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm các hạn chế này.
Từ đó đề ra giải pháp mang tính đột phá, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong thời gian tới.